Ngày 27 tháng 6, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ban hành cáo trạng truy tố đối tượng Phùng Khắc Phú.
Tuổi, trú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, đầu năm 1994, Phùng Khắc Phú vào thị xã Buôn Ma Thuột, nay là thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Làm nghề buôn bán thú rừng. Do làm ăn thua lỗ nên Phú đã nảy sinh ý đồ sát hại Nguyễn Xuân Trung.
Sinh năm 1950 ở phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, là người hành nghề xe ôm, cướp xe máy rồi bỏ trốn về Hà Nội.
Ông Trung may mắn sống sót với tỷ lệ thương tích 45%.
Còn Phú vào đầu tháng 6 năm 1994 tiếp tục trốn vào huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang sinh sống và lập gia đình.
Sau 25 năm trốn truy nã, ngày 16 tháng 10 năm 2019, Phùng Khắc Phú đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.